Nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng và 70 năm thành lập Đảng bộ Lào Cai.
Sáng nay tại đền Vạn Hòa, xã Vạn Hòa, Ubnd tỉnh Lào Cai đã làm lễ công nhận đền Vạn Hòa là di tích lịch sử cấp tỉnh.
Nơi đây từng là căn cứ bí mật của Đảng bộ Lào Cai trong thời kỳ kháng chiến.
Đền Vạn Hòa là nơi thờ tự hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn, người đã có công dẹp giặc phương Bắc giữ yên bờ cõi nước ta.
Năm 1947, bộ đội địa phương đã chọn đây là sở chỉ huy kháng chiến.
Đến năm 1954, nơi đây tiếp tục được chọn là địa điểm để tổ chức hội nghị quân chính đảng đầu tiên của thị xã Lào Cai.
Đền Vạn Hòa là một trong những di tích lịch sử văn hóa nằm trong quần thể di tích đền Thượng, đền Mẫu, đền Đôi Cô, thu hút đông đảo khách du lịch.
Việc công nhận đền Vạn Hòa là di tích lịch sử, góp phần bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa gắn với phát triển du lịch.
Phục vụ tốt nhiệm vụ chính trị của địa phương, bảo đảm an ninh, giáo dục truyền thống, đáp ứng nhu cầu tâm linh của nhân dân.